Tức đáng chú ý về tình hình chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của khu vực ASEAN trong tuần qua. Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Singapore, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã có các cuộc hội đàm với Tổng thống nước chủ nhà Tony Tan Keng Yam và Thủ tướng Lý Hiển Long, thảo luận về các vấn đề hai bên cùng quan tâm, trong đó có tình hình Biển Đông và tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh cho khu vực ASEAN.
Trong khi đó, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Singapore cũng nêu rõ hai nhà lãnh đạo đã nhất trí rằng 10 nước thành viên ASEAN cần hợp tác chặt chẽ để đối phó với những thách thức xuyên biên giới như chủ nghĩa khủng bố, buôn bán ma túy và.
Các chuyến công du Singapore và Campuchia lần này của Tổng thống Duterte nhằm giúp tăng cường hiểu biết trước khi Philippines giữ chức chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm Singapore, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã gặp gỡ cộng đồng người Philippines tại Singapore.
Tại đây, Tổng thống Duterte cũng tuyên bố chiến dịch chống ma túy hiện nay tại Philippines sẽ không chấm dứt cho đến khi ông kết thúc nhiệm kỳ.
Ông cũng cảm ơn cộng đồng người Philippines tại Singapore đã đóng góp cho nền kinh tế và hối thúc họ bảo vệ quyền lợi của mình.
Trước đó, nhà lãnh đạo Philippines cũng đã gặp gỡ các lãnh đạo doanh nghiệp Singapore.
Theo kết quả thăm dò công bố trong tuần này, Tổng thống Duterte vẫn giữ được tỷ lệ ủng hộ cao lên tới 63% sau 6 tháng nắm quyền.
Theo kết quả một cuộc thăm dò dư luận mới đây của Viện Nghiên cứu Phát triển Hành chính Quốc gia Thái Lan.
Thì phần lớn người dân nước này cho rằng nền kinh tế năm 2016 cải thiện không đáng kể so với năm ngoái.
Cụ thể, có đến 40,32% nói rằng họ không thấy nền kinh tế Thái Lan có bất kỳ sự cải thiện nào so với năm 2015.
Trong khi có đến 16,65% cho rằng tình hình còn tồi tệ hơn.
Chỉ có 28,69% cho biết có cải thiện nhưng không đáng kể.
Về các chính sách kích cầu cuối năm, có 42,15% số người được hỏi cho rằng chính sách này sẽ hỗ trợ người nghèo.
ba mươi bảy hai cho rằng sẽ hỗ trợ người nghèo
Cho rằng chính sách không phù hợp, 10,12% cho biết các biện pháp kích cầu sẽ không thúc đẩy nền kinh tế.
Và 9% cho rằng chúng không khác gì các chính sách của những chính phủ dân cử trước đây.
Thưa quý vị, đi lễ chùa là hoạt động du xuân đầu năm của cộng đồng người Việt tại Thái Lan.
Tuy xa quê nhưng họ vẫn có cảm giác như được đón một cái Tết ở quê nhà.
Bởi ngay giữa lòng thủ đô Bangkok có 7 ngôi chùa Việt trong tổng số 21 ngôi chùa trên toàn lãnh thổ Thái Lan.
Những ngôi chùa Việt cổ kính có tuổi đời hàng trăm năm tọa lạc trên những con phố sầm uất của Bangkok.
Nhìn giản dị mà vững chãi, trầm mặc mà kiêu hãnh như cốt cách của con người Việt Nam.
Gần 250 năm trước, một số người Việt sang Thái Lan lánh nạn.
Trong đó có chúa Nguyễn Phúc Ánh, người sau này sáng lập ra triều đại nhà Nguyễn tại nước ta.
Họ xây dựng đền chùa và du nhập tập tục tín ngưỡng của người Việt vào Thái Lan.
Năm 1889, Phật giáo Việt Tông được nhà vua Chulalongkorn.
Hay còn gọi là vua Rama V chính thức công nhận với tên gọi Annam Nikai.
Trở thành một trong hai tông phái Phật giáo nước ngoài được công nhận tại Thái Lan.
Từ đó, đích thân các nhà vua Thái Lan ban tên cho chùa Việt và sắc phong cho các hòa thượng trụ trì.
Nghi lễ công đức của Phật giáo Việt Tông trở thành một nghi lễ không thể thiếu trong các sự kiện quan trọng của hàng gia.
Được sự ủng hộ của hoàng gia và chính quyền Thái Lan.
Đặc biệt là công chúa Maha Chakri Sirindhorn.
nhân kỷ niệm bốn mươi năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước một nghìn chín trăm bảy mươi sáu hai nghìn mười sáu
Đại sứ quán Việt Nam và bà con Việt kiều tại Thái Lan đã tiến hành gắn biển tên tiếng Việt cho 7 ngôi chùa Việt trên toàn Thái Lan.
Chùa Việt được các vua Rama III, Rama IV và Rama V đặc biệt quan tâm và đích thân hỗ trợ.
Do đó có điều kiện phát triển mạnh tại Thái Lan.
Trong một số giai đoạn lịch sử, hai nước đã cùng chung chiến hào trong cuộc đấu tranh chống giặc ngoại xâm.
Những thập kỷ đầu của thế kỷ 20.
Các ngôi chùa Việt tại Thái Lan là địa chỉ tin cậy.
Là nơi qua lại thường xuyên của các nhà cách mạng Việt Nam đi tìm đường cứu nước.
Trong đó có Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mặc dù Phật giáo Theravada của Thái Lan có nhiều điểm khác so với Phật giáo Mahayana của Việt Nam.
Song nhiều người dân Thái vẫn năng lui tới chùa Việt.
Những năm gần đây, Việt Kiều đã cùng chư tăng tổ chức nhiều hoạt động văn hóa có ý nghĩa tại Chùa Việt.
Ngoài lễ kỵ tổ, lễ Vu Lan được tổ chức trọng thể hàng năm tại nhiều chùa Việt.
Riêng tại Bangkok, nơi có 7 ngôi chùa Việt.
Lễ Vu Lan được tổ chức lần lượt tại các chùa để thu hút đông đảo bà con Việt kiều và du khách.
Chùa Việt dù chính thức thuộc Phật giáo Thái Lan.
Song vẫn có bản sắc riêng, độc đáo, làm giàu thêm cho Phật giáo sở tại.
Do đó, chính phủ Thái Lan luôn ủng hộ việc tu bổ và làm đậm thêm nét văn hóa Việt tại các ngôi chùa này.
Trong đó có việc gắn biển tên chùa bằng tiếng Việt.
Hiện nay tổng cộng đã có 21 ngôi chùa Việt Nam được chính phủ Thái Lan chính thức công nhận.
Mời quý vị và các bạn cùng đến thăm một số ngôi chùa Việt nổi tiếng trên đất nước Thái Lan qua phóng sự sau đây.
Chùa Phổ Phước tên tiếng Thái là Wat Kuson Samakon.
Là ngôi chùa nổi tiếng và khá đặc biệt của cộng đồng Phật tử, cả gốc Việt lẫn Thái.
Trong khuôn viên chùa có đặt trụ sở.

Một trong ba tông phái được công nhận chính thức tại Thái Lan.
Và Học viện Tăng giả Phổ Phước, nơi có 100 tăng ni đang theo học Phật Pháp.
Đặc biệt hơn nữa, tăng trưởng Phật giáo Việt Tông kiêm trụ trì chùa Phổ Phước là một người gốc Việt.
Ông là Hòa thượng Thích Kính Chiếu.
Chùa Phổ Phước là nơi đặt trụ sở chính của An Nam Tông.
An Nam Tông thuộc nhánh Phật giáo Đại Thừa, được Hoàng gia Thái Lan đặt tên là An Nam Nikai.
Trong chùa có học viện Phật giáo của An Nam Tông.
Nơi đào tạo các tăng sĩ từ mức cơ bản nhất cho đến cấp cao.
Tại các chùa thuộc An Nam Tông không có trụ trì là người Việt Nam.
Mà đều là các hòa thượng người Thái gốc Việt hoặc người Thái gốc Hoa trụ trì.
Tại những ngôi chùa này, các sư đều tụng kinh bằng tiếng Việt.
Các chùa Việt thường tổ chức các buổi lễ Vu Lan, tụng kinh cầu nguyện cho quốc thái dân an.
Hay các lễ chay đàn chấn tế, cầu siêu bát độ và những ngày lễ ăn chay.
Bởi vậy, An Nam Tông có một vai trò rất quan trọng trong cộng đồng Phật giáo Thái Lan.
Chùa Phổ Phước được xây dựng năm 1850, 1860 dưới bàn tay của một người con gốc Việt là Hòa thượng Thích Viên Mãn.
Cứ đầu giờ sáng và cuối giờ chiều, tiếng tụng kinh của các nhà sư lại vang lên, mang lại cảm giác bình an và thanh thản.
Có điều đặc biệt là ngay giữa trung tâm Bangkok lại vang lên tiếng tụng kinh bằng tiếng Việt.
Tăng Sinh năm nay tròn 15 tuổi, tới từ tỉnh Udon Thani, vùng Đông Bắc Thái Lan.
tăng sinh theo học viện thái lan
Pháp tại Học viện Tăng Già Phổ Phước được 3 năm, trong đó tăng sinh cũng được học tụng kinh bằng tiếng Việt.
Chùa Phổ Phước là một trong những ngôi chùa Việt lâu đời nhất ở Bangkok.
Chùa Phổ Phước còn có tên gọi là Học viện Tăng già Phổ Phước, nơi hàng năm đào tạo về Phật học cho hơn.

Đây là ngôi chùa lâu đời thứ hai ở Bangkok, được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 18 và rất có uy tín đối với hoàng gia Thái Lan.
Được thường xuyên trùng tu và cải tạo, ngôi chùa trông khá khang trang và uy nghiêm.

ghi chép hoàng tử mông cụt của simla trong thời gian xuất gia

Nhiều lần mời Hòa thượng Thích Trân Hưng với pháp danh là Thông Huệ.
Trụ trì chùa Khánh Vân, đến đàm đạo về giáo pháp Phật giáo Đại Thừa của Việt Nam.
Sau khi hoàng tử lên ngôi vua với vương hiệu Rama IV.
Ngài đã sắc phong cho Hòa thượng Thích Trân Hưng thành trụ trì đầu tiên của chùa Khánh Vân.
Hòa thượng sau này trở thành tăng trưởng tông phái Việt đầu tiên tại Thái Lan.

Chùa được nhà vua Chulalongkorn Rama V ban tên là Wat Uphai Ratbamrung.
Có nghĩa là ngôi chùa vinh dự được hai nhà vua bảo hộ.
Như chúng ta được biết là cái văn hóa, cái tinh thần của những cái tông phái An Nam Tông đã gắn kết.
Và đi sâu vào văn hóa Thái Lan.
Đặc biệt thường những cái lễ mà.
Sinh nhật của vua từ đời vua Rama I cho đến đời hiện tại.
Thường là cúng thỉnh những cái vị trong Annam Tông để vào làm lễ trai tăng.
Rồi lễ trai đàn chẩn tế, cho nên cái văn hóa tín ngưỡng về văn hóa tâm linh.
Rất ăn sâu vào đời sống của những văn hóa Thái.
Nhân chuyến thăm và khai trương.
nhân chuyến thăm và khai trương
văn hóa việt nam tại thái lan ngày mười một tháng tám năm hai nghìn mười sáu

Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã cùng thị trưởng thủ đô Bangkok.
Dự lễ khai trương gắn biển di tích lịch sử bằng ba thứ tiếng.
Tiếng Việt, tiếng Thái và tiếng Anh.
tiếng việt tiếng thái và tiếng anh
Chùa Tử Tế còn gọi là chùa Cụ Ba hay Wat Lô.

Mình trong một ngôi chợ sầm uất trên đường Ratchavong.
chùa được xây dựng từ những năm một nghìn tám trăm năm mươi một nghìn tám trăm sáu mươi
Trùng tu nhiều lần nên vẫn còn khá khang trang.
Sở dĩ có tên gọi Cụ Ba vì chùa có hòa thượng trụ trì tên là Ba.
Người có nhiều đóng góp vào sự phát triển của chính quyền.
Địa phương và Phật giáo Thái Lan cũng như Việt Nam.
Được tăng ni Phật tử kính trọng và yêu quý.

Bà cũng chính là người đón Bác Hồ với biệt danh Thầu Chín.
Vào trú ngụ trong chùa vào tháng 7 năm 1975.
Khi người mới đặt chân tới Xiêm La.
Bắt đầu quá trình hoạt động cách mạng tại đây.
Chùa Tử Tế là điểm đến tín ngưỡng của đông đảo người dân Thái.

Tôi thường xuyên tới chùa hương khói dọn dẹp.
Hỗ trợ nhà chùa trong các ngày lễ.
Vào các ngày rằm, mùng 1, đông đảo người dân Bangkok.
Không quan trọng là người Thái hay Việt kiều.
Người gốc Hoa đều tới chùa từ tế cầu cho quốc thái dân an.
Cũng như cầu mong sức khỏe, hạnh phúc, an lành cho gia đình.
Tôi cùng gia đình thường xuyên đến chùa Từ Tế, cầu an và sức khỏe kết hợp đi chợ cuối tuần.
Tôi cảm thấy rất xúc động và tự hào khi đất nước Thái Lan đã từng nuôi dưỡng.
Và chở che người anh hùng của dân tộc Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không chỉ có người Thái mà các Việt kiều cũng thường lui tới chùa Tử Tế.
Không chỉ bởi đây là ngôi chùa Việt mà họ vẫn thấy.
Đó, bóng dáng bình dị của Bác Hồ còn in đậm trong từng góc nhỏ của ngôi chùa.
Đây là ngôi chùa Tử Tế, một trong 7 ngôi chùa cổ của người Việt ở Bangkok.
Và 21 chùa Việt trên toàn nước Thái.
Chùa tọa lạc ở trung tâm Bangkok là địa điểm để người dân Thái thường xuyên lui tới.
Để cầu an lành sức khỏe.
Cũng chính tại ngôi chùa này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng lưu trú.
Ngay khi người vừa đặt chân tới Thái Lan.
Đây là tiền đề để người với biệt danh Thầu Chín.
hoạt động cách mạng tại thái lan từ năm một nghìn chín trăm hai mươi tám đến năm một nghìn chín trăm hai mươi chín
Chùa Tử Tế được gắn tên biển tiếng Việt vào tháng 8 năm 2016.
Minh Đức, phóng viên truyền hình nhân dân tại Thái Lan.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn đến với ngôi chùa Bửu Long của Việt Nam.
Nếu các du khách Việt Nam khi đến thăm các ngôi chùa Việt trên đất Thái.
Có cảm giác như đang ở chính quê hương mình.
Thì những du khách Thái Lan khi tới chùa Bửu Long sẽ phải ngỡ ngàng.
Bởi kiến trúc lộng lẫy và thấp thoáng nét đẹp của ngôi chùa vàng trên quê hương Thái Lan của họ.
Nằm trên một ngọn đồi phía tây sông Đồng Nai.
Chùa Bửu Long tọa lạc tại số 81 Nguyễn Xiển, phường Long Bình, quận 9.
Cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 20 km.
Từ xa, du khách có thể nhận diện ngôi chùa qua hình ảnh của ngọn bảo tháp màu vàng rực rỡ nổi bật trên nền trời.
Nhiều người dân ở khu vực xung quanh chùa đều gọi đây là chùa Thái Lan.
Vì thoạt nhìn, ngôi chùa sẽ cho bạn cảm giác như đang du lịch đến đất nước Thái Lan.
Nơi được mệnh danh là xứ sở chùa vàng.
Chùa Bửu Long được thành lập năm 1942, đến năm 2007 thì được trùng tu và xây dựng thêm.
Toàn bộ chính điện và khuôn viên xung quanh chùa được thiết kế theo bản vẽ của Hòa thượng Thích Viên Minh, trụ trì.
Sau khi hoàn thành chính điện, Bửu Long Tự giống như một tòa lâu đài sừng sững, oai nghiêm giữa đất trời.
Chùa thuộc hệ phái Phật giáo Nguyên Thủy, Nam Tông do cư sĩ Võ Hà Thuật thành lập năm.
1942 đến năm 1958, ông dâng cúng cho thiền sư Hộ Tông, lập thành thiền viện Bửu Long và xuất gia với pháp danh Lão Tâm.
Chùa Bửu Long với khuôn viên rộng hơn 11 hectare được xây dựng theo nét kiến trúc các chùa ở Đông Nam Á như Thái Lan, Ấn Độ.
Kết hợp cùng với nét kiến trúc các chùa thời Nguyễn, tạo cho chùa Bửu Long có vẻ đẹp rất riêng, vừa khiêm nhường nhưng cũng vừa lộng lẫy.
Kiến trúc chùa theo văn hóa Phật giáo cổ đại và liên tục được trùng tu tôn tạo.
Gồm chính điện, tăng xá, trai đường, khách đường, tổ đường, thiền thất của chư tăng, ni viện, ni xá và am thất của tu nữ, tịnh nhân.
Và một tượng Phật nằm tạc từ đá granite dài 8 mét, nặng trên 50 tấn.
Tọa lạc trên một ngọn đồi nên không khí nơi đây mát mẻ quanh năm, kết hợp với khuôn viên rộng rãi, cây xanh phủ bóng.
Khiến cho du khách cảm thấy tâm hồn thanh tịnh, dịu dàng khi bước chân đến nơi này.
Về tới Bửu Long, du khách sẽ được tìm về với cội nguồn Phật giáo.
Khi lắng nghe tiếng giảng bài, đọc bài bằng tiếng Pali, ngôn ngữ từ thời Đức Phật, đang được chùa truyền lại cho các em nhỏ.
Ngước mắt lên bầu trời xanh, ngắm nhìn tòa bảo tháp uy nghiêm lộng lẫy, văng vẳng bên tai là tiếng chuông gió phát ra từ trên đỉnh bảo tháp.
Một không gian lý tưởng để gột rửa tâm hồn, tìm về chốn bình yên sau bao bộn bề của cuộc sống.
Những hình ảnh lộng lẫy và thiêng liêng của ngôi chùa Bửu Long đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.